Tại Hà Tĩnh, trong 2 ngày qua, mưa lớn liên tục cộng với các nhà máy thủy điện trên địa bàn đồng loạt xả lũ khiến nhiều địa phương ở tỉnh Hà Tĩnh bị chia cắt do ngập lụt.
Một số công trình thủy lợi vừa và nhỏ bị hư hỏng, hàng chục hecta rau màu bị ngập úng.
Tính đến sáng nay 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có 16 xã bị ngập, các trục đường liên thôn, liên xã với độ sâu từ 1,2 đến 1,5 mét.
Toàn tỉnh có 1.519 hộ bị ngập từ 0,3 đến 0,5 mét, làm sập hai nhà của các hộ dân ở huyện Hương Sơn.
Mưa lũ cũng đã làm ngập và hư hỏng 301 hectare cây hoa màu, vỡ đập dâng Cố Châu, xã Gia Hanh, huyện Can Lộc, làm xói lở mố cầu Cà Gáy.
Nhiều trường học trên địa bàn các huyện miền núi như Hương Sơn, Hương Khê và Vũ Quang vẫn đang bị chia cắt.
Nên trong sáng ngày 11 tháng 10, hơn 14 học sinh vẫn chưa thể đến trường.